Hội đồng bầu cử tối cao của Nicaragua vừa thông báo Tổng thống Daniel Ortega đã giành chiến thắng trong cuộc bầu cử tổng thống ở quốc gia Trung Mỹ này.
Như vậy, ông Ortega sẽ giữ cương vị tổng thống nhiệm kỳ thứ ba liên tiếp và cũng là nhiệm kỳ tổng thống thứ tư của đất nước này.
Kết quả kiểm 99,8% số phiếu cho thấy Tổng thống Ortega đã giành được 72,5% số phiếu ủng hộ.
Ngoài ra, đệ nhất phu nhân Rosario Murillo, điều phối viên của Hội đồng Truyền thông và Công dân, cũng đã giành chiến thắng trong cuộc đua vào vị trí phó tổng thống.
Ông Ortega, 70 tuổi, là cựu lãnh đạo của phong trào cánh tả, đã nhận được nhiều sự ủng hộ từ tầng lớp người nghèo, vốn chiếm hơn 30% dân số Nicaragua và là những người được hưởng nhiều lợi ích từ các chương trình xã hội.
Theo giới phân tích, tỷ lệ ủng hộ cao đối với Tổng thống Ortega sau một thập kỷ cầm quyền của ông được cho là nhờ cách điều.
Hành kinh tế cẩn trọng cùng những chương trình xã hội được lòng dân, trong đó có sự hỗ trợ rất lớn của các nước bạn bè như Cuba và Venezuela.